Trước diễn biến phức tạp của bão số 6, Bộ Giao thông Vận tải vừa có công điện khẩn gửi các đơn vị liên quan về việc ứng phó với cơn bão số 6 tại các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị theo dõi chặt chẽ diễn biến của cơn bão số 6 để chủ động phòng tránh.
Đài thông tin Duyên Hải thường xuyên cập nhật xử lý thông tin và thông báo kịp thời diễn biến, hướng di chuyển của bão cho tàu thuyền biết để chủ động phòng tránh vùng nguy hiểm.
Cục Hàng hải Việt Nam chỉ đạo các cảng vụ hàng hải hướng dẫn tàu thuyền khi rời cảng, đồng thời chỉ đạo Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Điều động các tàu SAR đến chốt ở các vị trí dự kiến có khả năng bị ảnh hưởng lớn nhất và chuẩn bị sẵn sàng tham gia cứu nạn cứu hộ khi có lệnh.
Bộ cũng yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam chủ động duy tu đường bộ, các công trình thoát nước luôn luôn thông thoáng, hệ thống báo hiệu đầy đủ, rõ ràng.
Chuẩn bị công tác khắc phục hậu quả mưa bão và bảo đảm giao thông thông suốt an toàn cho người dân.